Quả âm tính với SARS-CoV-2. Số mẫu này là nhóm đầu tiên trong số hơn 3.200 người dân quận Hải Châu, Sơn Trà và huyện Hòa Vang.
Đây là ba địa phương có ca lây nhiễm trong cộng đồng nên được ưu tiên xét nghiệm trước.
Phương pháp xét nghiệm gột nhóm đang được CDC Đà Nẵng thực hiện nhằm nhanh chóng khoanh vùng.
Truy vết, tăng năng lực xét nghiệm cộng đồng, rút ngắn thời gian khi mà Bộ Y tế dự báo.
Đỉnh dịch sẽ xuất hiện trong vòng 10 ngày tới.
Để tiến hành phương pháp này, CDC Đà Nẵng lấy dịch hầu họng từng thành viên trong gia đình.
Tại các khu dân cư, sau đó từ 3 đến 5 mẫu trong gia đình sẽ được cho vào một ống nghiệm.
Nếu kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2, từng thành viên sẽ được lấy mẫu riêng để xét nghiệm khẳng định.
Cách làm này giúp loại bỏ nhanh các trường hợp âm tính, đồng thời phương pháp xét nghiệm gộp nhóm.
Theo phương pháp cân bi trong toán học, một số nơi trên thế giới đã áp dụng.
Còn giúp Đà Nẵng tiết kiệm được hóa chất, vật tư dành cho xét nghiệm.
Tuy nhiên, theo CDC Đà Nẵng, những trường hợp nghi nhiễm hoặc có tiếp xúc gần với bệnh nhân mắc COVID-19.
Vẫn sẽ được lấy mẫu xét nghiệm độc lập.
Theo thống kê, hiện còn gần 1.700 du khách đang mắc kẹt tại Đà Nẵng.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu lên phương án đưa du khách mắc kẹt tại Đà Nẵng.
Về Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đảm bảo các yêu cầu về phòng dịch COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam chỉ đạo các hãng hàng không.
Lên phương án vận chuyển khách du lịch đang ở lại thành phố Đà Nẵng về cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Và cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đảm bảo đúng quy định về phòng chống dịch.
Bộ cũng đề nghị các doanh nghiệp cung ứng dịch vụ tại các cảng hàng không.
Xem xét hỗ trợ miễn giảm các loại giá dịch vụ hàng không đối với các chuyến bay.
Chở khách du lịch đang ở lại thành phố Đà Nẵng về địa phương theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị Ủy ban nhân dân tp Hà Nội, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan phối hợp với Cục Hàng không Việt Nam.
Các hãng hàng không để thực hiện việc đón trả khách du lịch đang ở lại thành phố Đà Nẵng trở về địa phương.
Và thực hiện các biện pháp giám sát cách ly y tế tại địa phương theo quy định.
Được biết hiện có 1.695 du khách còn đang mắc kẹt tại Đà Nẵng, trong đó 961 khách trở về Hà Nội.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự đối với 6 đối tượng.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật xảy ra tại khu vực tổ 68, khóm Bình Đức 1, phường Bình Đức, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Nhận được tin báo của nạn nhân về việc bị nhóm đối tượng khống chế.

Tra công an thành phố Long Xuyên tiến hành truy xét nhanh và theo dõi đối tượng.
Khi cả nhóm vừa về đến quán karaoke Quỳnh Hương thuộc phường An Hòa, thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Thì bị tổ công tác kết hợp với công an địa phương kiểm tra và mời về làm việc.
Qua đấu tranh ngày 6 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Long Xuyên bắt khẩn cấp 3 đối tượng.
Gồm Bùi Thị Hồng Nhi, Lý Thủy Tiên và Lưu Văn Bình cùng chú tại tỉnh Tây Ninh về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Ba đối tượng còn lại là Nguyễn Ngọc Phương Trâm, Nguyễn Thị Thảo và Nguyễn Thị Trúc.
Nguyễn Thị Trúc Linh bị tạm giữ ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khi còn làm việc tại karaoke Quỳnh Hương, tỉnh Tây Ninh.
Nạn nhân có nợ Linh gần 60 triệu đồng.
Sau một thời gian về nhà thì nạn nhân không quay trở lại để trả tiền cho Linh nên các đối tượng trên đã đến khống chế.
Người này trở lại quán karaoke Quỳnh Hương để tiếp tục làm việc để trả nợ.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý hai đối tượng chuyên đi cướp giật tài sản.
Đó là Bùi Nhân Đức sinh năm 1993 và Y Thanh Hưng, Nie Đam sinh năm 1996, đều trú ở phường Ia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột.
Do cần tiền tiêu xài cá nhân nên Đức đã rủ Hưng đi cướp giật tài sản.
Thủ đoạn của hai đối tượng là.
Đức sẽ dùng xe máy chở Hưng lưu thông trên các tuyến đường tại thành phố Buôn Ma Thuột để quan sát, theo dõi.
Khi thấy những người phụ nữ điều khiển xe máy và đeo túi sách sơ hở thì sẽ cướp giật.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận với thủ đoạn trên đã gây ra 3 vụ cướp giật tài sản.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay thì gần 80.000 thí sinh Hà Nội làm thủ tục bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi năm nay.
Các ngành chức năng của thành phố đã chủ động lên phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Sẵn sàng giúp đỡ các phụ huynh cũng như là các thí sinh đến các điểm thi đúng giờ, an toàn và tránh ủn tắc.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trong buổi sáng ngày hôm nay.
Điểm thi trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Năm nay tại điểm thi này có sự tham gia của hơn 300 thí sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ sáng, nhiều phụ huynh học sinh đã đưa con mình đến điểm thi.
Để không xảy ra tình trạng ùn tắc tại khu vực cổng trường, lực lượng chức năng đã bố trí lực lượng để phân luồng giao thông.
Tôi đã có ý kiến xin ban chỉ huy đội ý kiến rồi là sẽ cắm thêm người.
Chốt chặn ở các điểm nút giao thông trên dưới ngã tư và quanh khu vực thì tăng cường thêm người.
Để phân luồng và hướng dẫn cho người nhà học sinh sẽ được thuận lợi hơn và thông suốt.
Ngoài ra, để tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng chức năng đều tổ chức tuyên truyền đến người nhà và thí sinh đi thi.
Đặc biệt, mỗi thí sinh đều phải thực hiện kiểm tra thân nhiệt ngay từ cổng vào.
Đồng thời, lực lượng chức năng tại mỗi điểm thi đều lên các phương án hỗ trợ phụ huynh thí sinh.
Trong lúc chờ con em mình thực hiện các phần thi.
Công an phường đã tổ chức rất đông lực lượng để tuyên truyền vận động phụ huynh học sinh.
Để xe đúng nơi quy định, chấp hành các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời là tuyên truyền vận động phụ huynh học sinh giữ đúng khoảng cách để phòng chống dịch bệnh Covid.
Công an phường đã phối hợp với lại lực lượng đoàn thanh niên để phối hợp với lực lượng y tế.
Để kiểm tra đo thân nhiệt đối với học sinh và địa điểm thi.
Đồng thời là nhắc nhở học sinh, phụ huynh học sinh đeo khẩu trang đúng quy định.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội cho biết, toàn thành phố sẽ có khoảng 80.000 thí sinh.
Dự kỳ thi tốt nghiệp trung học.
Phổ thông năm 2020, bao gồm cả thí sinh tự do với 143 điểm thi.
Khoảng 8.700 cán bộ coi thi, giám sát phòng thi.
Do đó, trong thời gian thí sinh thực hiện các phần thi, lực lượng chức năng cũng liên tục tăng cường công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đồng thời luôn sẵn sàng giúp đỡ các thí sinh khi cần thiết.
Ngoài các chốt cố định là xung quanh khu vực phòng thi thì công an phường đồng thời tổ chức hai tổ tuần tra.
Để thường xuyên tuần tra xung quanh khu vực điểm thi.
Để đảm bảo tốt nhất cho kỳ thi diễn ra.
Trường hợp các thí sinh gặp hỏng hóc phương tiện ở ngoài đường mà sợ sẽ ảnh hưởng đến cái việc thi.
Thì đội cảnh sát giao thông 6 bố trí các phương tiện và để cho các bạn thí sinh đến trường nhanh nhất có thể bằng phương tiện của đội cảnh sát giao thông 6.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 sẽ diễn ra trong 2 ngày, mùng 9 và mùng 10 tháng 8.
Với các phương án đã được triển khai.
Và thực hiện, lực lượng công an cùng toàn thể lực lượng chức năng khác đang góp phần giúp kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay diễn ra tuyệt đối an toàn.
Bên cạnh việc đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho kỳ thi.
Thì việc bảo mật vận chuyển đề thi, phòng chống gian lận thi cử cũng là một nhiệm vụ cực kỳ quan trọng của lực lượng công an trong mỗi kỳ thi.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, kỳ thi tốt nghiệp năm 2020 có.
115 điểm thi, có những nơi cách xa trung tâm thành phố, vì vậy công tác vận chuyển đề thi được thực hiện từ 4 giờ 30 sáng.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối, các đoàn vận chuyển đề thi luôn được lực lượng công an tp Hcm và cơ quan chuyên môn theo sát trong suốt hành trình.
Sau khi nhận đề thi, các điểm thi cũng siết chặt công tác đảm bảo an toàn.
Tại phòng chứa đề thi luôn có các cán bộ công an và cán bộ phụ trách túc trực 24 trên 24.
Ngoài ra trong phòng chứa đề luôn có camera giám sát.
Tất cả cái nhiệm vụ mà công an được phân công thì.
Ở tất cả các khâu nó đều quan trọng mà nó đều có liên quan với nhau.
Chỉ một khâu nó trục trặc thì là nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ kỳ thi.
Theo quy định thì có cái điểm mới, ví dụ như thí sinh năm nay là chúng ta thí sinh sẽ được sử dụng khẩu trang trong phòng thi.
Thì bây giờ cái việc mà kiểm tra giám sát cái phòng chống gian lận đối với cái việc này.
Tuy nhiên là cũng như kinh nghiệm nhiều năm mà theo cái quy định thì chúng tôi thấy là cái khâu bảo vệ an toàn.
Cái trung tâm in sao đề thi và cái vận chuyển đề thi, bài thi.
Và cái bảo vệ trong quá trình chấm thi.
Cái đó là cái khâu mà nó có thể là quyết định đến cái việc mà thực hiện cái nhiệm vụ đảm bảo an toàn đối với kỳ thi năm nay.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt cũng đã chỉ đạo các đơn vị là tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Khép kín cái thời gian địa bàn đảm trách để hỗ trợ cho cái quá trình vận chuyển đề thi.
Đảm bảo yếu tố bí mật, an toàn, thông suốt.
Chúng tôi cũng đảm bảo lực lượng ứng trực dự phòng.
Để khi mà công an thành phố hoặc là sở giáo dục có yêu cầu thì chúng tôi sẽ triển khai được ngay.
Bên cạnh việc bố trí lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, an toàn tại điểm thi trong suốt quá trình tổ chức kỳ thi.
Các lực lượng được phân công cũng lên phương án để quản lý, phòng ngừa hành vi vi phạm quy chế thi.
Đặc biệt là sử dụng thiết bị công nghệ cao.
Khác với một số tỉnh thành khác, tp hcm sẽ không lưu trữ đề thi và bài thi qua đêm.
Tuy nhiên, bên trong khu vực địa điểm thi vẫn được giám sát chặt chẽ.
Ở bên trong thì chúng tôi đề nghị công an hỗ trợ 2 điểm.
Thứ nhất là tại cái phòng chứa đề và bài thi.
Mặc dù Thành phố Hồ Chí Minh được Bộ Giáo dục Đào tạo cho phép là không để bài thi và đề thi ở tại điểm thi qua đêm.
Tức là buổi sáng giao đề thì buổi chiều lấy bài, tức là đem tất cả các bài thi về hội đồng thi.
Cho nên là ở điểm thi không có bài thi, đề thi ở lại qua đêm.
Tuy nhiên thì cũng có bố trí một cái phòng camera giám sát.
24 giờ và.
Lực lượng công an túc trực ở chỗ đó khi bắt đầu thời gian nhận đề buổi sáng và kết thúc thời gian làm bài thi buổi chiều.
Với sự vào cuộc của các sở ngành và sự chỉ đạo quyết liệt của ban chỉ đạo kỳ thi.
Các điểm thi tại tp hcm tiếp tục thực hiện nghiêm những quy định đảm bảo an toàn.
Nghiêm túc, khách quan, đúng quy chế.
Tuy nhiên, việc tổ chức phải vừa đảm bảo chất lượng an toàn về an ninh.
Nhưng đồng thời hết sức quan tâm phòng dịch.
Để làm được điều này, từng điểm thi, cán bộ làm nhiệm vụ trong kỳ thi cần kiểm soát tốt tình hình.
Và khi có tình huống xảy ra phải báo cáo khẩn cấp về hội đồng thi.
Ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Xuân Duy, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số 41/108 Hùng Vương, phường Phượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau lông mày phải.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Hải Dương.
Tỉnh Hải Dương là đối tượng Đào Thị Kim Oanh, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại 214 B20.
Khu 18, phường Ngọc Châu, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này cao 1m54 và có nốt ruồi cách 1 cm trước mép trái.
Còn về tội đánh bạc, công an thành phố Hải Dương.
Tỉnh Hải Dương cũng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tuấn Anh.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại 173 ngõ chợ Khâm Thiên, phường Trung Phụng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 0.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.